Cơ quan công an tỉnh Bình Phước đang điều tra vụ việc ba người bị thương sau những tiếng súng nổ.
Xảy ra tại khu vực xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, giáp danh với xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Cơ quan công an bước đầu xác định do mâu thuẫn từ trước nên sáng nay một nhóm người đi cùng một xe ô tô.
Đến trước nhà ông Lê Văn Khánh ở xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Khi xuống xe thì một người trên tay cầm súng, một người dùng tay đánh vào đầu ông Khánh.
Sau khi vợ ông Khánh chi hô, nhóm này mới bỏ chạy.
Sau khi biết nhóm người đánh mình là Lê Quang Bình, ông Khánh đã gọi điện cho anh trai là Lê Văn Hải đến nhà để cùng đi trả thù.
Tại khu vực ấp 3 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, giữa hai nhóm xảy ra ẩu đả.
Bình đã dùng súng bắn trúng vào chân ông Khánh và hông sườn ông Hải.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.